Thưa quý vị, điểm chuẩn đại học năm 2020 tăng là điều có thể đoán định ngay sau khi kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, việc điểm chuẩn chính thức ở một số ngành khiến thí sinh đạt 29, 30 điểm vẫn trượt nguyện vọng 1 vào đại học.
Thì thực sự nhiều người đã sốc, nhiều thí sinh hoang mang và nhiều chuyên gia đặt câu hỏi.
Liệu có công bằng với những thí sinh này?
Liệu có cách nào để những thí sinh điểm gần như tuyệt đối không trượt đại học mà mình yêu thích?
Là trường top đầu, cùng với mức điểm trung bình cao nên dự kiến điểm chuẩn của Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ tăng từ 1 đến 3 điểm.
Tuy nhiên, khi mức điểm chuẩn chính thức được công bố thì ngay cả các thầy cô trong trường, các vị lãnh đạo nhà trường cũng không khỏi bất ngờ.
Theo đó, mức tăng trung bình các ngành là từ 3 đến 4 điểm.
Ở mức cao, có ngành tăng tới gần 6 điểm so với năm trước.
Cá biệt, ngành Đông phương học thì đạt tới ngưỡng.
Điểm chuẩn tuyệt đối là 30 trên 30 điểm.
Tôi cũng rất là bất ngờ, rất nhiều các thầy cô giáo bất ngờ.
Và nếu có thể nói là choáng, bởi vì không ngờ điểm năm nay cao quá.
Nhưng mà chúng tôi rất là mừng bởi vì như thế là vẫn có cái sự lựa chọn và tuyển chọn được thí sinh. Đấy.
Như vậy là đối với những thí sinh có thể nói là với cái điểm cao là 27, 26, 27, 28, 29, 30 đỗ vào các ngành của Đại học Quốc gia Hà Nội rất nhiều.
Và đồng thời qua đây cũng phản ánh.
Nhưng quan trọng nhất, thứ nhất là cái phản ánh được là.
Là cái chất lượng của thí sinh.
Nhưng qua đây là nói rất nhiều vấn đề.
Thứ nhất là về cơ cấu ngành nghề, nhu cầu về công ăn việc làm.
Và như vậy là rõ ràng các trường đại học đấy cũng như là các nhà nước cũng có cái sự điều chỉnh phù hợp.
Giữa cơ cấu ngành nghề rồi cũng như là cái định hướng mở ngành cũng như là phát triển đội ngũ.
Rồi cũng nhu cầu đào tạo gắn với nhu cầu của doanh nghiệp và thực tiễn trong thời gian tới.
Nhớ lại mùa tuyển sinh đại học năm hai nghìn.
Mức điểm trúng tuyển ngành bác sĩ đa khoa của trường Đại học Y Hà Nội là 28 điểm.
Đó là mức điểm kỷ lục khiến nhà trường phải có văn bản gửi tới lãnh đạo Bộ Y tế và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đề xuất phương án giải quyết đối với những thí sinh 27 điểm vẫn trượt đại học.
Năm nay, kỷ lục mới lại tiếp tục được xác lập với ngành này tại Đại học Y Hà Nội.
Với 28,9 điểm cho ngành y đa khoa.
Với mức điểm này, thí sinh phải đạt ít nhất là 9,7 điểm một môn.
Tuy nhiên, theo đại diện nhà trường, mức tăng này chỉ là tăng cơ học.
Theo độ phân hóa của đề thi chứ không phản ánh chất lượng thí sinh tăng hơn những năm trước.
Điểm trung bình là 23 điểm. Chúng ta cứ hình dung đi, 23 điểm mới là điểm trung bình. Thế thì 28 điểm thì cũng là rất cao, nhưng mà so với 23 điểm thì cũng không phải là cái con số mà quá ngạc nhiên. Đúng là có những thí sinh mà 28 điểm thì chưa đỗ vào cái ngành y khoa của trường Đại học Y Hà Nội tại cơ sở Tôn Thất Tùng. Tuy nhiên thì còn rất nhiều ngành khác, nếu mà thí sinh đăng ký thì thí sinh hoàn toàn có thể trúng tuyển.
Và các trường y khác cũng vậy, thì điểm đều thấp hơn.
Chính vì vậy mà chúng tôi nghĩ rằng là nếu mà thí sinh đăng ký đầy đủ các nguyện vọng.
Theo thứ tự ưu tiên từ trên xuống dưới.
Thì với những thí sinh điểm cao thì thí sinh không có trượt đại học.
Mà sẽ đỗ trường này hoặc là trường khác.
Trái ngược với xu thế tăng mạnh của các trường top trên.
Thì các trường top dưới lại tăng khá ít.
Trung bình là từ 1 đến 2 điểm tùy theo từng ngành.
Do đa dạng hóa phương thức tuyển sinh bằng nhiều hình thức khác nhau.
Cùng với sự chủ động tuyển sinh bằng nhiều đợt.
Nên đến nay nhiều trường đã tuyển gần đủ chỉ tiêu cho mình.
Thì đối với trường Đại Nam thì năm nay điểm chuẩn đã đạt theo đúng ngưỡng đảm bảo chất lượng của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tức là đối với các ngành ví dụ như ngành y là phải trên 22 điểm.
Đối với ngành dược là trên 21 điểm.
Và đối với ngành điều dưỡng trên 19 điểm.
Và tôi nghĩ rằng là đấy là đảm bảo rất là tốt.
Về cái điều kiện để các em có thể học được với ngành sức khỏe.
Còn đối với các ngành khác thì với mức điểm phổ điểm trung bình.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái chất lượng mà sinh viên để chúng tôi thu hút được.
Hiện nay cũng đã đảm bảo với cái điểm trung bình là cỡ khoảng 18 đến 19 điểm.
Điểm chuẩn tăng cao hơn so với năm trước là xu thế tất yếu.
Phù hợp với mục tiêu của kỳ thi tốt nghiệp năm nay.
Tuy nhiên, với mức tăng nhiều ngành quá cao.
Thậm chí là điểm tối đa vẫn chưa chắc đỗ.
Thì lại trở thành một áp lực lớn cho các thí sinh của những năm sau.
Thực tế này cần được cân nhắc điều chỉnh khi ra đề.
Hoặc phải thay đổi phương thức xét tuyển của các trường đại học trong mùa tuyển sinh năm tới.
Sau 5 năm tổ chức kỳ thi 2 trong 1.
Với mục tiêu vừa xét tốt nghiệp vừa tuyển sinh đại học.
Từ năm 2020, kỳ thi Trung học phổ thông chỉ còn phục vụ mục tiêu chính là xét tốt nghiệp.
Thay đổi này là tất yếu.
Phù hợp với yêu cầu đổi mới và xu hướng thế giới.
Thay đổi này trong tuyển sinh cũng kéo theo sự thay đổi trong suy nghĩ của học sinh và phụ huynh.
Đã qua rồi cái thời dồn mọi tâm sức cho kỳ thi trung học phổ thông để có cơ hội đỗ đại học.
Bởi hiện nay có nhiều con đường vào được trường mà mình mong muốn.
Không nhất thiết chỉ bằng điểm số của kỳ thi quốc gia.
Vào thời điểm mà rất nhiều thí sinh còn đang thấp thỏm chờ điểm thi.
Rồi lại đau đầu, cân não, đắn đo.
Với bài toán thay đổi nguyện vọng.
Để rồi lại nóng lòng chờ điểm chuẩn.
Thì không ít thí sinh đã tự tin trong màu áo tân sinh viên của Đại học Khoa học và Công nghệ Hà Nội.
Bằng hình thức xét tuyển học bạ.
Kết hợp phỏng vấn trực tiếp.
Trường đại học này đã tuyển sinh được 80% chỉ tiêu.
Từ khi các trường đại học còn chưa công bố điểm chuẩn.
Cho phương thức xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp.
Khi các bạn đang bù đầu bù tóc với cái mục tiêu của mình là 9 trên 9 điểm.
Để vào các trường đại học tốt nhất.
Thì em cảm giác rất là thoải mái.
Tại vì em khả năng của em bao nhiêu thì em chỉ cần cố hết sức mình.
Vào thời điểm đó, phòng tuyển sinh của Đại học Đại Nam cũng luôn trong tình trạng quá tải.
Ngày càng có nhiều hơn các bạn trẻ đã mạnh dạn đặt cơ hội vào đại học bằng cách xét tuyển học bạ.
Áp lực cảm giác nó gỡ bỏ hoàn toàn.
Những lúc chưa xét tuyển thì cảm giác nó gò bó, áp lực lắm ạ. Nhưng.
Sau khi đăng ký xét tuyển thì cảm giác nhẹ nhõm.
Có mục đích, mục tiêu sau này hơn.
Em nghĩ là em sẽ tìm một chỗ ở cố định.
Xong tìm một công việc gì đó hoặc là em sẽ đi học thêm bên ngoài.
Để chuẩn bị vào năm học thì mình có một chút gì đó tự tin hơn ạ.
Rõ ràng với các tân sinh viên trúng tuyển sớm.
Thì công việc chuẩn bị cho hành trang vào đại học cũng sẽ chú đáo và sẵn sàng hơn.
Còn với các nhà trường, xét tuyển phương án riêng đang bộc lộ lợi thế rõ nét.
Nhất là trong bối cảnh lịch tuyển sinh năm nay bị lùi lại do tình hình.

Giúp cho công tác lập kế hoạch tốt hơn.
Từ công tác lập kế hoạch tốt thì nhà trường sẽ chuẩn bị tốt.
Từ cơ sở vật chất, từ tập huấn các kỹ năng.
cũng như là việc chuẩn bị chào đón các tân sinh viên vào trường.
Và đem lại chất lượng đào tạo tốt đối với sinh viên.
Thực tế cho thấy vẫn còn nhiều thí sinh, phụ huynh.
Còn tâm lý xem điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đóng vai trò quan trọng trong xét tuyển vào đại học.
Để thay đổi tư.
Duy này, trách nhiệm còn thuộc về các trường đại học.
Trong việc xây dựng phương án xét tuyển.
Thuyết phục thí sinh và phụ huynh.
Cần mỗi một trường hay mỗi một cái ngành nghề.
Cần phải xây dựng cái phương thức này cho phù hợp.
Cải cách cái phương thức truyền thống đi.
Mà cũng không đánh giá nhầm được thí sinh.
Và cũng giúp các em lựa chọn đúng cái ngành.
Mà mình muốn học và cái nghề nghiệp trong tương lai.
Các em định làm.
Xét tuyển theo kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Không phải là con đường duy nhất vào các trường đại học.
Thực tế hiện nay, khi thí sinh trúng tuyển bằng bất cứ phương thức nào.
Thì cũng học cùng chương trình, giá trị bằng cấp như nhau.
Thụ hưởng tất cả các dịch vụ hỗ trợ sinh viên như nhau.
Có những trường theo cái mô hình mở thì ghi danh là học.
Thì khi đấy thì tùy theo cái mà đầu vào mở hay đóng ấy.
Nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái chuyện tỷ lệ tốt nghiệp là như thế nào.
Ở đây mình đang nói trên cái quan điểm là giả sử chất lượng, đảm bảo chất lượng.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia.

Nới lỏng đầu vào thực sự chưa phù hợp với đặc thù giáo dục đại học ở Việt Nam.
Từ nhiều năm qua, trường đại học mọc lên như nấm.
Đã xảy ra khan hiếm sinh viên.
Khiến tuyển sinh lâm vào cảnh vơ bèo vặt tép.
Ảnh hưởng không nhỏ tới chất lượng đào tạo nguồn nhân lực.
Nói chung em điểm đầu vào cao thì lúc vào học đều tốt hơn cả.
Cho nên không thể nói được rằng là cái đầu vào không quan trọng đâu.
Nhưng mà có điều là sau cái năm thứ nhất.
Là đến mấy chục phần trăm không lên nổi năm thứ hai.
Bởi vì người ta bảo đảm.
Cái điều kiện là anh phải đạt điều kiện nào đó thì mới lên được năm thứ hai.
Chứ không phải như mình hết năm thứ nhất thì lên năm thứ hai.
Khi tăng cường tính tự chủ.
Việc tuyển sinh giao cho các nhà trường toàn quyền quyết định.
Họ có thể thi hoặc xét tuyển hoặc ghi danh.
Song đầu vào phải được quản lý thật chặt từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mấy năm qua thì Bộ cũng có quy định như vậy.
Nói là các trường phải công bố cái tiêu chuẩn đầu ra đối với từng ngành học.
Cái tiêu chuẩn đầu ra đó dựa vào một số.
Cái.
Quy định của bộ.
Nhưng mà dựa vào một số cái quy định của trường nữa.
Không phải là mở rộng hay là siết chặt mà.
Cả cái quá trình phải đạt chất lượng.
Thì phải có cái quản trị và quản lý cho nó tốt.
Mà quản trị quản lý của hệ thống đại học.
Và cái đấy là Bộ Giáo dục Đào tạo phải lo.
Lúc đó, theo quy luật cạnh tranh.
Trường nào dễ dãi sẽ không có thí sinh.
Muốn thu hút được người học phải giữ được chất lượng.
Điều đó mới hy vọng các kỹ sư, cử nhân khi ra trường.
Ít nhất là không phải đào tạo lại.
Kết quả xét tuyển đợt 1 tùy thuộc vào tình hình.
Nhập học chính thức của thí sinh cho thấy.
Có 161 trường tuyển đủ chỉ tiêu.
Nếu tính từ mức đạt 70% chỉ tiêu trở lên.
Con số này là 205 trường chiếm 66,4%.
Số đơn vị tuyển sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Các trường có tỷ lệ trúng tuyển dưới 50%.
Sẽ tiếp tục xét tuyển bổ sung.
Tuy nhiên, theo quy định từ ngày 10 tháng 10.
Các trường đại học cao đẳng.
Mới được xét tuyển sinh bổ sung.
Nhưng ngay sau thời điểm các trường công bố.
Điểm chuẩn đã có một số trường.
Vượt rào xét tuyển sớm.
Khiến Bộ Giáo dục và Đào tạo phải nhắc nhở.
Ai đến trước được xét tuyển trước.
Mà không cần xét từ cao xuống thấp.
Ngay sau thông báo, đó là hình ảnh.
Chen lấn của hàng nghìn học sinh, phụ huynh.
Tại trường Đại học Thăng Long.
Việc xét tuyển vỡ trận.
Nên trường này đã phải thông báo thay đổi.
Phương thức xét tuyển từ trên xuống dưới.
Theo mức điểm hồ sơ.
Sự lật kèo nhanh chóng.
Khiến thí sinh và phụ huynh rất bất ngờ. Thông tin ban đầu thì cứ mọi người đến trước là nộp trước, không cần biết.
Điểm cao hay thấp. Tự động đến trường đăng ký và nhận một cách ồ ạt như thế thì không bao giờ có cái trường tồn tại cái trường đại học Việt Nam. Có đây chắc chắn, cho nên nó phải theo nguyện vọng từ trên xếp xuống và lấy điểm theo thứ tự. Rõ ràng, theo quy định, việc tuyển sinh.
Theo hình thức đến trước được xét trước.
Như trước đó của trường Đại học Thăng Long là sai.
Và trường cũng đã thừa nhận điều này.
Tuy nhiên, lý giải nguyên nhân của lãnh đạo nhà trường.
Lại không mấy thuyết phục.
Tôi cũng biết là có những thông tin như thế.
Thì là có thể là do các bạn ấy là đưa những cái.
Để mà cố gắng để mà thuyết phục mọi người đến.
Chứ còn chính thức của nhà trường.
Mà cái tờ mà có dấu mà đăng trên cái trang web của trường.
Chỉ nói là tuyển sinh có những xét tuyển nguyện vọng bổ sung.
Với các chỉ tiêu như thế này.
Không thống nhất trong phương thức.
Cùng thời gian tuyển sinh sai quy định của trường Đại học Thăng Long.
Đã bị Bộ Giáo dục và Đào tạo tuýt còi.
Tuy nhiên, từ đây cũng cho thấy một thực trạng.
Mà có lẽ chỉ ở mùa tuyển sinh năm nay mới có.
Đó là tình trạng thí sinh đến xét tuyển.
Ở các nguyện vọng bổ sung quá đông.
Thậm chí rất nhiều em có điểm số rất cao.

Và phải thay bằng hình thức khác là xét tuyển bằng học bạ.
Đây là điều mà nhiều thí sinh không lường trước được.
Còn theo đại diện của trường Đại học Đại Nam.
Việc xét tuyển năm nay của nhà trường.
Thuận lợi hơn so với năm trước. Khi rơi vào cái phổ điểm là 22 cho đến 26 điểm. Và đây cũng là một cái cơ hội cho các trường tuyển sinh được các thí sinh.
Đến thời điểm này, khi lượng thí sinh dồn về đông đảo.
Thì cũng có những cái gây áp lực cho nhà trường.
Rõ ràng, nhìn về mục tiêu tốt nghiệp.
Thì kỳ thi năm nay có vẻ là thành công.
Tuy nhiên, soi chiếu sang xét tuyển đại học.
Thì dường như lại không mấy thuận lợi.
Bởi điểm chuẩn quá cao dẫn đến hiện tượng lạm phát điểm chuẩn.
Đây chính là thực tế cần được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng các trường đại học nghiên cứu, cân nhắc.
Để khắc phục trong mùa tuyển sinh năm sau.
Có thể nói mùa tuyển sinh đại học năm 2000.
Đã diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông được đánh giá là khá dễ.
Và điểm chuẩn ở hầu hết các ngành học đều tăng.
Thậm chí là tăng rất cao.
Không ít thí sinh có điểm mỗi môn thi đạt từ 9 điểm trở lên.
Mà vẫn trượt nguyện vọng 1.
Những điều này đang khiến dư luận đặt ra vấn đề.
Đó là trong những năm tiếp theo.
Ngành giáo dục cần phải có những tính toán, giải pháp hợp lý hơn.
Để tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhưng có thể đáp ứng tốt cả hai yêu cầu.
Vừa xét tuyển tốt nghiệp, vừa tuyển chọn được nhân tài cho xã hội.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.